Chiều nay 28 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương cho biết là các đơn vị nghiệp vụ và Công an huyện Bầu Bàng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai đối tượng cướp tại phòng giao dịch của chi nhánh ngân hàng BIDV.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 28 tháng 3, một đối tượng bịt khẩu trang vào phòng giao dịch của ngân hàng BIDV.
Trên quốc lộ 13 ở thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Khi vào bên trong, đối tượng bất ngờ rút ra một vật giống súng, đe dọa nhân viên ngân hàng yêu cầu đưa tiền.
Khi đối tượng đang đợi lấy tiền thì bị bảo vệ và nhân viên ngân hàng lao vào khống chế bắt giữ.
Trước đó, ngày 28 tháng 12 năm 2021, ngân hàng này cũng từng bị cướp mất gần 500 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.